Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính.
Về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ án xảy ra tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Cùng hầu tòa với Hưng Kính còn có 4 đồng phạm gồm Nguyễn Hữu Tiến, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long và Dương Quốc Vương.
Tuy nhiên, Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, trùm bảo kê chợ Long Biên, Hà Nội, đã đề nghị cho hoãn phiên tòa.
Vì luật sư bào chữa cho bị cáo đã vắng mặt, hội đồng xét xử đã chấp thuận đề nghị này.
Tại phiên tòa, có 3 trên tổng số 10 luật sư đăng ký tham gia bào chữa tại phiên tòa vắng mặt.
Trong đó, luật sư của Hưng Kính và luật sư của Nguyễn Hữu Tiến có đơn xin hoãn phiên tòa.
Luật sư của bị cáo Vương có đơn xin được xét xử vắng mặt. Hai nhân chứng và người liên quan cũng vắng mặt.
Đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư khi được hỏi ý kiến đều cho rằng cần hoãn phiên tòa để bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa. Phiên xử tới sẽ được mở lại vào 8 giờ sáng ngày 25 tháng 7.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, để tăng thu nhập cá nhân, dưới danh nghĩa là những nhân viên của tổ bốc dỡ số 2 thuộc chợ Long Biên.
Hưng Kính đã chỉ đạo nhóm đàn em chèn ép, gây khó khăn, đe dọa hộ kinh doanh tại chợ.
Tại cơ quan điều tra, các bị cáo Nguyễn Hữu Tiến, Lê Thanh Hải, Nguyễn Mạnh Long và Dương Quốc Vương khai nhận.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến ngày 24 tháng 9 năm 2018, được chia tổng số tiền là 46,4 triệu đồng.
Trong đó Tiến được hưởng 23,7 triệu đồng, Long được hưởng 11,6 triệu đồng và Vương được hưởng 11,1 triệu đồng.